Nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất hoặc liên hệ điều tra viên Trần Tấn Thành theo số điện thoại 0949 113 111, điều tra viên Lê Xuân Sang sinh năm 19 số điện thoại 0989 951795, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương, số 615 Đại lộ Bình Dương để hỗ trợ phối hợp điều tra làm rõ vụ án.
Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình.
Vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Khương Ngọc Chất sinh năm 1975, nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Trú tại xã Sủ Ngòi, tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ngày 13 tháng 9 năm 2019.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Ngày mười 4 tháng 9, tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Khương Ngọc Chất.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó, trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình.
Ngày 13 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố 6 bị can là giáo viên.
Lãnh đạo các phòng ban thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Bị can Đỗ Mạnh Tuấn, Phó hiệu trưởng trường Phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Bị khởi tố bổ sung tội danh nhận hối lộ theo điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015.
Bị can Hồ Trúc, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, bị khởi tố về tội danh đưa hối lộ.
Theo điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015.
Mới đây, Công an huyện Thạch Thất vừa triệt phá một đường dây ổ nhóm tổ chức đánh bạc.
Và cho vay tín dụng đen lớn nhất từ trước đến nay tại Hà Nội.
Bước đầu xác định số con nợ của đường dây này lên đến hàng nghìn người.
Số tiền qua điều tra trong những ngày gần đây lên tới hơn 60 tỷ đồng.
Thế nhưng nhiều người sẽ phải giật mình khi khung hình phạt cho loại tội phạm này.
Hiện nay còn chưa tương xứng với những hệ lụy mà nó gây ra cho xã hội.
Số lượng con nợ lên đến cả nghìn người.
Với đủ loại tài sản thế chấp khác nhau.
Ô tô, sổ đỏ.
Sổ bảo hiểm cùng hàng loạt tài sản giá trị khác.
Thế nhưng với lãi suất cắt cổ từ 50 đến 180% một năm.
Cho vay thế chấp, hàng trăm phần trăm với hoạt động bốc họ.
Không ít tài sản giá trị lớn của người dân.
Đã rơi vào tay các đối tượng trong đường dây tín dụng đen.
Do Nguyễn Kim Tiến ở Thạch Thất cầm đầu.
Cái tội này thì nó là bức xúc rồi.
Nhưng mà cái chế tài thì nó còn rất là.
Chưa có đủ sức răn đe.
Thì cái này mức độ cao nhất cũng chỉ đến khoảng.
Bộ luật Hình sự.
Mức án là 3 năm tù. Báo cáo gì đấy.
Đấy thì làm sao có đủ sức răn đe được.
Với cái nhìn này.
Các đồng chí biết là.
Nó phá hoại biết bao nhiêu gia đình.
Lãi suất từ như thế.
Từ đến hàng trăm phần trăm như thế.
Bốc họ thì lãi suất nó hôm qua.
Ngân hàng thì tính chúng tôi cũng.
Nhờ ngân hàng tính xem lãi suất của họ bao nhiêu.
Ngân hàng trả lời là họ nói hàng trăm phần trăm.
Thực tế theo luật hình sự hiện hành.
Thì đây được xem là tội phạm.
Ít nghiêm trọng.
Hình phạt cao nhất cũng chỉ có 3 năm tù.
Và tối đa số tiền phạt.
Cũng chỉ đến 200 triệu đồng.
Đây là một trong những bất cập hiện nay.
Khiến cho hoạt động điều tra xử lý loại tội phạm này.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Rất khó có thể truy xét được đối tượng cầm đầu đường dây.
Mà đa phần chỉ là các chi nhánh nhỏ lẻ.
Sẵn sàng đứng ra nhận tội khi bị bắt giữ.
Về mặt pháp luật.
Để xử lý hình sự đối với các tội phạm.
Liên quan đến tội cho vay lãi nặng.
Thì rõ ràng là bây giờ hiện nay.
Cũng cái liên ngành.
Hoặc là hội đồng thẩm phán.
Hoặc là các cơ quan tiến hành tố tụng.
Ở trung ương cũng chưa có một cái hướng dẫn thống nhất.
Cho nên là có rất nhiều các cái quan điểm.
Trong cái cách tính lãi suất, cái cách tính lợi nhuận, thu nhuận.
Thu lợi bất hợp pháp.
Cho nên là để cho các cái địa phương.
Nó cũng gặp khó khăn.
Một cái vấn đề nữa là liên quan đến cái hoạt động của chúng ta.
Là cái gì? Như các đồng chí đã biết là.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Thì nó gắn liền với.
Hoạt động của tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng mà.
trong cái điều hai trăm linh một
Thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng.
Khung hình phạt cao nhất chỉ có 3 năm tù thôi.
Cho nên đa phần các địa phương là.
Cái việc áp dụng biện pháp ngăn chặn rất là khó khăn.
Cho nên mà muốn mà điều tra mở rộng.
Làm rõ các đối tượng cầm đầu đứng đằng sau.
Các cái tổ chức tín dụng này, tín dụng đen này.
Thì rất là khó khăn.
Cho nên chúng ta cũng cần phải có những cái tháo gỡ.
Hiện nay, người cho vay với lãi suất cao gấp 5 lần.
Mức lãi suất cao nhất.
Quy định trong Bộ luật Dân sự là 20% một năm.
Thì mới bị xử phạt hình sự.
Và mức án cũng chỉ có 3 năm tù.
Thực tế này đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Cần nhanh chóng ban hành các văn bản hướng dẫn.
Khắc phục khó khăn vướng mắc.
Trong hoạt động điều tra xử lý cho vay nặng lãi.
Trong giao dịch dân sự.
Cũng như ban hành các văn bản sửa đổi bổ sung luật dân sự.
Năm 2015 cho phù hợp với thực tế.
Có như vậy mới dần ngăn chặn hiệu quả.
Loại tội phạm này, đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện cho phát triển kinh tế.
Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại số nhà 594 đường Đê La Thành.
Quận Ba Đình, Hà Nội.
Ngọn lửa lớn đã thiêu rụi hoàn toàn ngôi nhà 4 tầng.
Cùng nhiều tài sản khác.
Rất may là toàn bộ gia đình 6 người sinh sống trong ngôi nhà này.
Đều chạy thoát và không có thương vong về người.
Theo một số nhân chứng kể lại sự việc.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng.
Một người phụ nữ lớn tuổi là chủ ngôi nhà đã ra khỏi nhà.
Tuy nhiên không lâu sau đó thì người dân xung quanh.
Phát hiện có khói bốc ra từ khe cửa cuốn.
Phía trước ngôi nhà.
Một lúc sau thì phát hiện cửa cuốn mở lên.
Nhưng không phải là người nhà chạy ra.
Mà là ngọn lửa mạnh bốc ngùn ngụt ra ngoài.
Rồi tiếp tục lan lên tầng 2 của ngôi nhà.
Do đây là cửa hàng buôn bán bàn ghế sofa.
Là vật liệu dễ cháy nên rất nhanh chóng.
Ngọn lửa đã bốc lên toàn bộ ngôi nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân.
Ba xe chữa cháy đã được huy động đến hiện trường.
Nên không xảy ra cháy lan sang các nhà lân cận.
Các lực lượng công an phường và cảnh sát giao thông.
Cũng đã phong tỏa hiện trường.
Hướng dòng phương tiện sang tuyến đường khác.
Để thực hiện công tác chữa cháy cho ngôi nhà.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy và công tác khắc phục hậu quả.
Đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Một vụ vận chuyển gần 35.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế tham nhũng và buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện.
Tạm giữ 5 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra.
Sau thời gian theo dõi, rạng sáng nay.
Các trinh sát đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế tham nhũng và buôn lậu.
Công an tp Hcm đã bắt quả tang xe tải.
Biển số 15C 31469.
Do tài xế Phan Ích Thành.
Quê Hải Phòng điều khiển.
Chở thuốc lá điếu nhập lậu giao cho Bùi Lê Quang Thông.
Tại một bãi xe trên đường Lý Thường Kiệt, quận 10.
Trên xe tải chứa gần 32 bao thuốc lá lậu.
Được ngụy trang trong các thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét nhà riêng và kho hàng.
Của đối tượng Thông phát hiện thêm 3.000 bao thuốc lá lậu.
Tổng trị giá số thuốc lậu trên.
Là hơn 1 tỷ đồng.
Thành khai nhận chở số thuốc lá lậu.
Từ phía Bắc vào tp hcm giao cho Thông.
Để Thông bỏ xỉ cho các đại lý.
Ở thành phố và các tỉnh.
Ngoài Thông và Thành, cơ quan công an hiện đang tạm giữ.
Thêm ba đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra làm rõ đường dây buôn lậu này.
Còn tại tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an cũng vừa bắt giữ Nguyễn Thị Bích Hồng.
trú tại thành phố Ninh Bình.
Về hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Chiều qua tại quốc lộ 1A.
Đường Trần Hưng Đạo, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với công an thành phố Ninh Bình.
Kiểm tra chiếc xe máy do Nguyễn Thị Bích Hồng điều khiển.
Phát hiện trên xe đang chở một thùng các tông.
Bên trong có chứa 110 bao thuốc lá.
Do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của Nguyễn Thị Bích Hồng.
Tại số nhà 70 phố 8, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Lực lượng công an thu giữ.
bốn tám mươi tám bao thuốc lá các loại
Do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hồng khai nhận mua số thuốc lá trên.
Với số tiền khoảng hơn 100 triệu đồng.
Của một người đàn ông tại thành phố Hải Phòng.
mang về cất giấu tại nhà với mục đích bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ.
Để xử lý.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Thúy Hiền, sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú tại 55 Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa. Đặc điểm nhận dạng đối tượng này.
Và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải. Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định còn ra quyết định truy nã đối với hai.

Quý vị nếu có thông tin thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
kính chào quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm
kính chào quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm